Quốc hội tiến hành thảo luận về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2015.
Tại buổi thảo luận, đa số các đại biểu chia sẻ ấn tượng về những thành tích về kinh tế thời gian qua.
Trong đó có việc GDP quý 1 đạt 7,38%, cao nhất 10 năm qua.
Cùng với đó, các chỉ số về tài chính tiền tệ, du lịch, xuất nhập khẩu đều tăng vượt chỉ tiêu đề ra.
Xếp hạng môi trường kinh doanh Việt Nam được cải thiện, kết quả đấu tranh phòng chống tham nhũng làm nức lòng cử tri cả nước.
Tuy nhiên, theo nhiều đại biểu, bên cạnh những kết quả đó, nền kinh tế đang còn có nhiều vấn đề cần chính phủ nghiên cứu kỹ.
Tìm ra nguyên nhân và giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Vấn đề đặt ra là chất lượng tăng trưởng như thế nào, tính bền vững của tăng trưởng ra sao?
Tỷ trọng, tỷ lệ tăng trưởng.
Các khu vực như từ khai thác tài nguyên, đầu tư nước ngoài, kiều hối và thành phần kinh tế trong nước, vân vân, đóng góp như thế nào?
Khách quan là tăng trưởng của nước ta đang phụ thuộc vào các doanh nghiệp FDI.
Thì nguyên nhân chủ quan là do luật thuế của chúng ta đang có vấn đề.
Hoặc cơ quan chức năng có vấn đề, hoặc chúng ta chưa làm hết trách nhiệm của mình.
Tôi đề nghị Chính phủ tiếp tục siết chặt kỷ luật kỷ cương tài chính.
Vấn đề này phải làm thường xuyên, quyết liệt hơn nữa.
Không để nợ công.
Nợ thuế, nợ xấu gia tăng gây áp lực xấu cho nền kinh tế.
Còn theo đại biểu Vũ Tiến Lộc, nhiều thủ tục hành chính vẫn còn chưa được cắt giảm.
Gây khó cho hoạt động của nhiều doanh nghiệp.
Việc chậm ban hành văn bản, ban hành văn bản thiếu chất lượng.
Cũng là nguyên nhân gây ảnh hưởng không nhỏ đến sự phát triển kinh tế.
Những câu chuyện cười ra nước mắt mà chỉ có ở Việt Nam, như một thỏi sô cô la phải có 13 giấy phép.
Hay là thời gian nuôi gà còn ngắn hơn cả thời gian xin giấy phép được bán gà.
Vẫn còn tồn tại ở nhiều nơi.
Một số bộ ngành mới chỉ thực hiện cắt giảm thủ tục hành chính.
Ở những lĩnh vực chịu sức ép lớn từ Chính phủ, từ Thủ tướng Chính phủ và từ dư luận xã hội.
Chạy theo vụ việc thiếu bài bản đối phó, không ít tư lệnh ngành còn lơ là với nhiệm vụ làm thể chế.
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng trong lĩnh vực xã hội gần đây.
Có những việc động trời khó tin như một số vụ giết người gây chấn động.
Thuốc chữa ung thư làm từ bột than, phế phẩm cà phê nhuộm bột pin.
Cô giáo bắt trẻ uống nước giải lau. Nhiều cử tri lo lắng và bày tỏ mong muốn.
Chính phủ điều hành phát triển kinh tế song song với phát triển văn hóa, ổn định xã hội.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục thảo luận về nội dung này trước khi nghe thành viên chính phủ phát biểu giải trình.
Làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.